Thưa quý vị, trải qua 76 năm qua, 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân về tư cách người công an cách mệnh.
Đã trở thành di sản tinh thần vô giá của lực lượng công an nhân dân.
Đó là nền tảng của những phong trào thi đua sôi nổi trong toàn lực lượng, học và làm theo lời Bác.
Có rất nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo đã được thực hiện để 6 điều Bác dạy thực sự được thấm nhuần sâu sắc.
Trải qua thời gian, trong bối cảnh hiện nay, tình hình thế giới, khu vực và trong nước có nhiều biến động.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân càng phải ra sức rèn luyện và thực hiện nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy.
Phóng viên An ninh ngày mới đã có cuộc trao đổi với nhà báo Hà Đăng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương, nguyên Tổng biên tập báo Nhân dân về nội dung này. Mời quý vị cùng theo dõi. Trân trọng cảm ơn nhà báo Hà Đăng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Và như vậy là gần 80 năm qua thì những lời dạy của Bác về tư cách người công an cách mệnh đã trở thành một bài học nằm lòng.
Đối với mỗi một cán bộ chiến sĩ công an và trở thành một phong trào thi đua sôi nổi trong toàn lực lượng.
Nhà báo Hà Đăng có thể chia sẻ cụ thể hơn về điều này được không ạ?
Chúng ta có thể tự hào nói rằng là lực lượng công an nhân dân của chúng ta đã phấn đấu theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Và vì lẽ đó mà đã làm nên những cái kỳ tích ở trong công việc của mình.
Nhưng mà nói như thế thì không phải là công an nhân dân không có cái khuyết điểm gì.
Cũng như là nói lực lượng vũ trang của chúng ta nói chung.
Nhưng mà những cái khuyết điểm đó đó là không phải là do cái ý muốn chủ quan của mình.
Mà chính là có nhiều cái là khách quan nó tạo nên.
Mà cũng có cái là do cái sự tu dưỡng của cái lực lượng bản thân mình nó chưa được thật tốt.
Cho nên mình nói là học tập 6 điều dạy của Bác Hồ đối với công an.

Những cái điều 6 điều Bác dạy cho công an nhân dân.
Cũng tức là dạy cho các lực lượng khác nữa.
Chứ không phải là chỉ công an nhân dân.
Mà nói rộng ra là dạy cho toàn thể cái nhân dân dân tộc của mình.
Phải thực hiện như vậy thì mới phục vụ được Tổ quốc.
Mới phục vụ được cái nhân dân.
Phục vụ được cái sự nghiệp độc lập dân tộc và sự nghiệp chủ nghĩa xã hội.
Vâng, thưa nhà báo Hải Đăng.
Trong 6 lời dạy của Bác đều bắt đầu bằng mệnh đề là.
Đối với.
Trong đó thì chỉ có duy nhất một lời dạy là.
Đối với công việc thì bác dùng ba chữ là phải tận tụy.
Còn những mệnh đề còn lại thì bác đều dùng đủ 5 chữ.
Vậy thì sự xúc tích này hàm ý thông điệp gì ạ?
Thưa nhà báo.
Nói ba chữ tận tụy thương đẹp hết sức.
Cả cái tinh thần, cả cái trí tuệ.
Và cả cái tấm lòng và cả cái sức mạnh.
Của bản thân mình về sức lực đó.
Để làm thì cái ba cái chữ tận tụy đó là nó đủ rồi.
vâng thưa nhà báo
Tóm lại 6 điều Bác Hồ dạy.
Về tư cách người công an cách mệnh.
Là những đạo đức, những phẩm chất.
Cần phải có và cần phải giữ cho được.
Vậy theo nhà báo Hà Đăng thì.
Để làm được điều này.
Thì dưới góc độ nhìn nhận của mình.
Theo nhà báo Hà Đăng thì lực lượng công an.
Cần phải cụ thể như thế nào?
Những cái gì mà chúng ta làm được.
Thì đó là niềm tự hào của chúng ta.
Và sở dĩ làm được.
Cái đó không phải của trời cho.
Mà chính là cái sự.
Đấu tranh phấn đấu.
Của mỗi con người.
Mỗi tổ chức.
Mà cái đó chính là.
Cái do cái phấn đấu.
Tự rèn luyện của bản thân mình.
Mà phấn đấu gay go gian khổ lắm.
Mà cho nên là nói là.
Điều Bác Hồ dạy là cái di sản.
Tinh thần vô giá là ở cái chỗ đó.
Lực lượng công an của chúng ta.
Với 6 điều Bác Hồ dạy.
Coi như đó là một cái di sản.
Tinh thần vô giá.
Và chúng ta phấn đấu theo cái đó.
Thì cái chuyện đó không phải là.
Cái chuyện mà bác dạy đó là năm mấy nhỉ?
Thì bây giờ đã tới 6 7.
Chục năm rồi phải không?
Mà bây giờ nói lại.
Nó vẫn còn có cái giá trị.
Hiện hữu vậy.
Thì tôi cho là như thế.
Trong cái thời buổi này mà.
Những cái thành tựu đạt được của cách mạng.
Nói chung và của cái lực lượng vũ trang.
Nói cụ thể.
Mà trong đó là có cái lực lượng công an nhân dân.
Nếu như ta nói rằng.
Đó là cái của trời cho.
Thì không đúng.
Nó đến với cho phấn đấu bên trong nội bộ.
Cho nên chúng ta thấy cái đó.
Để thấy rằng cái vị trí của con người.
Là rất quan trọng.
Mà con người đó được xây dựng.
Theo một cái di sản tinh thần nào.
Thì sáu điều dạy của Bác Hồ đối với công an.
Cho đến bây giờ nó vẫn còn là cái di sản tinh thần quý giá.
Một lần nữa xin được cảm ơn nhà báo Hà.
đã dành thời gian cho chương trình